Nhằm cung ứng rau sạch cho thị trường Tết Mậu Tuất năm 2018, từ mấy tháng nay, người dân tại các làng rau ở xã Phước Hiệp nói riêng và người trồng rau trên địa bàn tỉnh Bình Định nói chung đang tất bật vào vụ rau Tết.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Là một vựa rau lớn nhất nhì tỉnh Bình Định, làng rau xã Phước Hiệp, huyện Tuy Phước làm ra không chỉ cung cấp cho nhu cầu trong tỉnh mà còn được thương lái đưa đi ngoài tỉnh để tiêu thụ.
Hầu hết các làng rau nơi đây đều chú trọng đến việc sản xuất rau an toàn theo quy trình thực hành sản xuất nông nghiệp sạch VietGAP.
Được ngành nông nghiệp hướng dẫn nên chất lượng rau tốt hơn, năng suất cũng cao hơn trước đây.
2013 là ở trên về nghĩa là cho học nghĩa là cái lối làm là hình thức làm của thuộc về cái nhóm an toàn VietGAP.
Nói chung là ở trong bên ngoài thì nó cũng vậy thôi chứ không khác gì, nhưng mà khác có một cái là cách ly.
Thuốc men, phân lạc cái kia thứ nọ trước khi bán và sau khi xuất.
Làng rau Phước Hiệp hiện có trên 100 hộ dân chuyên nghề trồng rau với diện tích có thời điểm lên đến hơn 5 hectare.
Rau tại đây được làm quanh năm nhưng Tết là vụ lớn nhất.
Nhu cầu tiêu thụ cao nên lượng rau trồng phải gấp đôi so với ngày thường.
Từ đầu tháng 9 âm lịch, người dân làng rau Phước Hiệp đã tất bật với việc làm đất, để ải, xuống giống cho lứa rau cuối cùng của năm cũ.
Là nhỏ năm ngoái, cho nên nó vườn rau thì thu nhập là ổn định.
Mới có thu nhập lứa đầu thì được 1 triệu, còn rau đủ cung cấp là cho đến Tết Nguyên Đán.
Trước trồng theo kiểu thường là trồng dày hơn, thành sâu bệnh nó phát sinh nhiều hơn.
Sau khi trồng theo kiểu rau sạch thì mình trồng phải thưa hơn, năng suất nó đạt hơn.
Phun thuốc là phải phun thuốc sinh học. Về làng rau.
phun thuốc là phải phát sinh nhiều hơn sau khi trồng theo kiếu rau sạch thì mình trồng cái thưa hơn năng sức lại đạt hơn
Rất thuận lợi để cây sinh trưởng phát triển tốt. Trước thềm xuân đang gõ cửa, người trồng rau xã Phước Hiệp đang ấp ủ hy vọng một cái Tết ấm hơn nhờ thu nhập từ những luống rau.